Tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi đồng loạt trên toàn địa bàn, tổ chức giám sát hoạt động tiêm chủng.
Đảm bảo các buổi tiêm được tổ chức an toàn ở mức cao nhất.
Hoạt động xét nghiệm được tổ chức thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm những trường hợp có triệu chứng hô hấp.
Xét nghiệm điều tra dịch tễ, xử lý ổ dịch, giám sát định kỳ các khu vực nguy cơ.
HCDC khuyến nghị người dân lau chùi các bề mặt thường tiếp xúc.
Tại nơi ở, nơi làm việc, giữ nhà cửa nơi làm việc thông thoáng.
Đồng thời giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc, nhất là trong không gian kín. Hôm nay ngày 3 tháng 11, tỉnh Vĩnh Long đã triển khai chiến dịch tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho các em học sinh từ khối lớp 6 cho đến khối lớp 12.
Và đây là tỉnh thứ hai ở miền Tây triển khai tiêm vaccine cho trẻ dưới 18 tuổi.
Tổng cộng có 88.541 trẻ từ 12 đến 17 tuổi sẽ được tiêm vaccine Pfizer.
Trong đó trẻ từ 16 đến 17 tuổi sẽ được tiêm trước.
Sau đó hạ dần độ tuổi theo tiến độ cấp vaccine của Bộ Y tế.
Học sinh sẽ được tiêm tại trường, còn các trường hợp khác sẽ tiêm.
Tại các bệnh viện, trung tâm y tế dự phòng.
Để thực hiện đợt tiêm chủng này, tỉnh đã huy động hàng trăm cán bộ y tế.
Tình nguyện viên.
Từ các trung tâm y tế, bệnh viện công lập.
Ngày đầu tiên có 5 trường học với khoảng 6 học sinh ở thành phố Vĩnh Long.
Được tiêm vaccine thí điểm.
Sau khi khám sàng lọc, những em sức khỏe tốt sẽ được tiêm.
Và theo dõi 30 phút mới được về nhà.
Sau khi tổng kết rút kinh nghiệm, tỉnh Vĩnh Long sẽ triển khai tiêm.
Cho trẻ em ở địa bàn các huyện thị xã.
Trước đó vào ngày 1 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng cũng đã tổ chức tiêm vaccine.
Cho khoảng 31.600 em học sinh.
Như vậy đến thời điểm này đã có hai tỉnh ở miền Tây Nam Bộ.
Tổ chức tiêm vaccine cho trẻ em.
Sáng nay ngày 3 tháng 11, hội thi thử thách trí tuệ nhân tạo AI.
Lần thứ hai tại thành phố Hồ Chí Minh được khởi động.
Và chủ đề năm nay là hướng đến ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Để nhận diện và xử lý chữ viết tiếng Việt trong hình ảnh tải từ camera.
Và đây sẽ là tiền đề để hỗ trợ thiết bị thông minh trên phương tiện vận tải.
Cũng như là giúp cho người khiếm thị di chuyển trên đường phố.
Năm đầu tiên hội thi thử thách trí tuệ nhân tạo AI Challenge.
Được tổ chức, mở rộng lĩnh vực cho các nhóm thi sáng tạo.
29 giải pháp từ 31 đơn vị trong nhóm giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong lĩnh vực giao thông thông minh đã được gửi về.
Xây dựng cơ sở dữ liệu quan trọng cho doanh nghiệp và cơ quan quản lý.
Năm nay, hội thi quyết định tập trung vào một chủ đề.
Phát hiện và nhận diện chữ viết tiếng Việt trong các hình ảnh camera ghi lại.
Tầm nhìn của ban tổ chức mong muốn tìm ra giải pháp từ AI.
Để các thiết bị tự đọc và xử lý dữ liệu chữ viết trên các biển báo, bản hiệu.

Phần ngay thực tiễn khi các em ngồi trên nhà trường là giải quyết những bài toán này. Các nhóm giải pháp nộp vào vòng sơ tuyển từ nay đến hết ngày 27 tháng 11. Ban giám khảo tiếp tục gửi dữ liệu là các hình ảnh thực tế.
Từ camera giao thông tp hcm cho các đội thi.
Kết quả hội thi AI Challenge sẽ công bố vào ngày 15 tháng 12 năm nay.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã lần thứ ba đề xuất thu phí xe ô tô vào trung tâm thành phố.
Nhằm kéo giảm kẹt xe và ô nhiễm môi trường do khí thải phương tiện gây ra.
Thưa quý vị, mới đây thì thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục lần thứ ba là đề xuất thực hiện cái phương án.
Thu phí xe ô tô ra vào các quận huyện trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Mục đích là kéo giảm phương tiện cá nhân để mà tránh tình trạng xảy ra ùn tắc.
Tại những cái tuyến đường trung tâm cũng như là kéo giảm cái tình trạng ô nhiễm.
Môi trường do khí thải phương tiện gây ra. Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa báo cáo Ủy ban nhân dân thành.
tại những tuyến đường trung tâm cũng như kéo giảm tình trạng ô nhiễm
Theo đề xuất thì các cổng thu phí sẽ bố trí trên vành đai khép kín quanh khu vực quận 1, quận 3.
Và các đoạn đường có tình trạng ủng tắc giao thông nghiêm trọng là Cộng Hòa, Trường Sơn, quận Tân Bình.
Mức phí đề xuất là 40 70 ngàn đồng với các loại xe ô tô.
Thời gian thu phí là giờ cao điểm.
Đối với xe buýt và các loại xe ưu tiên quy định.
Trong thu phí sử dụng đường bộ, xe cứu hỏa, xe cứu thương sẽ được miễn phí.
Xe taxi sẽ bị thu 20 đồng.
Nhà đầu tư cho biết việc thu phí sẽ giúp cho việc quản lý số xe taxi lưu hành trong thành phố.
Giảm ảnh hưởng của việc xe công nghệ và các loại xe taxi mang biển số tỉnh.
Đang phát triển quá nhanh, phá vỡ quy hoạch như hiện nay.
Tôi nghĩ là muốn hạn chế ô nhiễm trong cái địa bàn trung tâm quận nhất, quận 3.
Chống kẹt xe thì cơ sở hạ tầng của chúng ta phải tốt lên mới được.
Ví dụ.
Như là phải chờ đợi cho cái tuyến metro từ trong trung tâm quận nhất ra ngoại thành.
Hoặc là nâng cấp những tuyến xe buýt nhanh.
Rồi đường xá là phải phân luồng lại.
Ví dụ như cấm xe tải, những xe lớn vào mấy giờ vào trong trung tâm.
Là phương tiện cá nhân vào trong quận nhất, quận 3 là kẹt xe là cũng không đúng.
Chuyên gia trong lĩnh vực giao thông cũng cho rằng.
Trong khi hệ thống giao thông công cộng.
Chưa đáp ứng cơ bản nhu cầu đi lại của người dân.
Thì việc lưu thông trông chờ vào các phương tiện cá nhân là không thể tránh khỏi.
Chúng ta triển khai cái việc thu phí trong giai đoạn này thì mình nghĩ là nó chưa phù hợp.
Thật ra nó chưa phù hợp không phải chỉ là vấn đề về chi phí.
Bây giờ thực tế khi nhu cầu đi lại có thì người ta bắt buộc phải đi thôi.
Cái vấn đề ở đây là bây giờ mong muốn của thành phố là muốn giảm tải cái áp lực về giao thông.
Mình nghĩ rằng là.
Có thể sẽ triển khai cái việc thu phí vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khi mà các cái tuyến giao thông công cộng.
Các cơ sở hạ tầng về công cộng được đưa vào hoạt động.
Ít nhất là nó cũng đáp ứng một cái phần nào đó cái nhu cầu đi lại của người dân.
Giải pháp đưa các trung tâm dịch vụ thương mại ra ngoài trung tâm thành phố.
Cũng là một biện pháp để giảm ùn tắc ở các quận trung tâm mà chuyên gia chỉ ra.
Nhà nước có thể khuyến khích việc di chuyển ra ngoại ô bằng cách giảm thuế cho doanh nghiệp.
Chứ không chỉ tập trung vào việc hạn chế xe cá.
Nhân bằng cách thu phí.
Chúng ta thấy là cái giải pháp này đưa ra nó sẽ gây những cái áp lực rất lớn cho người dân.
Đặc biệt là nó cũng có thể là một trong những cái cản trở.
Mà nó không giúp cho cái việc là hạn chế cái kẹt xe.
Mà nó có thể làm cho tình trạng kẹt xe nó sẽ nghiêm trọng hơn.
Bởi vì chúng ta thấy là khi đặt các cái trạm thu phí thì chắc chắn là nó sẽ là một cái trở ngại.
Các cái điểm tại các cái chốt thu phí nó sẽ là những cái nơi sẽ ùn tắc giao thông.
thậm chí là
Thậm chí là khi mình đặt chốt ở chỗ này thì người dân sẽ có xu hướng là sẽ chạy đi tìm những cái chỗ khác không có chốt.
Thì nó làm cho tình trạng giao thông của thành phố Hồ Chí Minh có thể sẽ hỗn loạn.
Trước đó, năm 2019, Tp hcm chấp thuận đề xuất về dự án thu phí ô tô vào trung tâm.
Với 36 cổng thu phí tự động có hệ thống tương tự lần này.
Tuy nhiên, dự án sau đó bị ngưng do có nhiều ý kiến phản đối.
Năm 2020, Sở Giao thông Vận tải tiếp tục đề xuất đầu tư 34 cổng thu phí ô tô vào trung tâm.
Kinh phí khoảng 250 tỷ đồng, hiện dự án vẫn chưa được triển khai.
Kính thưa quý vị, ngày 3 tháng 11, đội 3 đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan cho biết là vừa phối hợp với Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh.
Cục Hải quan tp hcm đã phát hiện một số loại thuốc nhập lậu.
Có tác dụng là điều trị hỗ trợ điều trị Covid-19.
Khi mà kiểm tra hai kiện hàng nhập khẩu theo loại hình quà biếu tặng.
Số thuốc trên gồm 266 hộp các loại, được các đối tượng cất giấu lẫn trong một vài món đồ dùng cá nhân.
Như quần áo, bánh kẹo.
Theo cơ quan hải quan, hai kiện hàng chứa thuốc nhập lậu nêu trên được gửi về từ Nga.
Cho hai người nhận có địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lô hàng được nhập khẩu theo chuyến bay thẳng từ Nga về Hà Nội.
Sau đó được vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua xác minh theo địa chỉ người nhận cho thấy.
Cả hai địa chỉ nhận hàng thể hiện trên kiện hàng đều là địa chỉ không có thật.
Được biết trong thời gian qua, ngoài việc tạo thuận lợi nhất cho các tổ chức cá nhân.
Nhập khẩu hàng hóa phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cục Hải quan tp hcm đã phối hợp tốt với các lực lượng chống buôn lậu.
Trong và ngoài ngành thực hiện công tác kiểm soát chặt chẽ hàng hóa xuất nhập khẩu.
Kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật về hải quan.
Nhất là tân dược nhập lậu, góp phần đảm bảo an toàn cho sức khỏe người dân.
Kính thưa quý vị, liên quan đến một lô hàng hiệu nhập khẩu vừa bị tạm giữ.
Và Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai cho biết là đoàn liên ngành 389 tỉnh đã mời đại diện.
Cửa hàng Tâm Tâm Authentic ở phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa để làm rõ.
Tối ngày 2 tháng 11, đoàn liên ngành 389 tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ kiểm tra.
Cửa hàng Tâm Tâm Authentic chuyên mua bán quần áo may sẵn, giày dép, phụ kiện thời trang.
Trên đường Võ Thị Sáu nối dài thuộc phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra thực tế, đoàn liên ngành phát hiện 464 sản phẩm thuộc 82 nhóm mặt hàng.
Gồm quần áo, nước hoa, giỏ sách, giày dép, dây nịch, thực phẩm chức năng.
Thuộc các nhãn hiệu nổi tiếng, có giá trị thấp nhất là từ 1 triệu đồng đến 70 triệu đồng một sản phẩm. Qua kiểm tra thực tế thì tại cửa hàng có kinh doanh một số mặt hàng giày dép, túi xách các loại chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Đoàn kiểm tra tạm giữ để xác minh xử lý.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Đậu Thị Lệ Tâm, 36 tuổi, thường trú phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Chủ cơ sở chỉ mới xuất trình được giấy phép kinh doanh. Do đó, đoàn đã tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ toàn bộ số hàng trên để xác minh xử lý theo quy định.
Theo đoàn liên ngành 389 tỉnh Đồng Nai, đây là một trong những vụ tạm giữ có giá trị lớn nhất.
Từ trước đến nay về giá trị hàng hóa trên địa bàn tỉnh.